Công tác xét nghiệm tại địa bàn dân cư từ nay đến ngày 30 tháng 9. Theo đó, tại vùng đỏ và vùng cam sẽ thực hiện lấy mẫu toàn bộ người dân trên địa bàn 3 lần trong 7 ngày theo hộ gia đình bằng phương pháp test nhanh mẫu gộp hoặc RT-PCR mẫu gộp. Còn tại vùng vàng, vùng xanh, vùng cận xanh sẽ thực hiện xét nghiệm RT-PCR mẫu gộp đại diện hộ gia đình, gộp 10 mẫu cho vùng xanh, vùng cận xanh và gộp 5 mẫu cho vùng vàng, tần suất lặp lại từ 5 đến 7 ngày một lần.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hồ Chí Minh cũng đề nghị các quận, huyện và thành phố Thủ Đức triển khai lấy mẫu xét nghiệm để bóc tách ngay nguồn lây nhiễm và điều trị kịp thời F0, đồng thời căn cứ vào kết quả đánh giá để phân loại lại vùng nguy cơ sau ngày 14 tháng 9.
Tin an ninh trật tự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long đang điều tra vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra vào tối ngày 15 tháng 9 tại một khu nhà cho thuê ở khóm 4 phường 3, thành phố Vĩnh Long, khiến một người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 18 giờ 30 phút, Ngô Hoàng Trí trú tại huyện Long Hồ được người thanh niên khác trở về khu trọ. Trí đã cầm dao đến phòng của anh Nguyễn Hòa Thuận, gọi cửa và xông vào đâm anh Thuận trọng thương. Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong. Ngay.
Ngay sau khi gây án thì Trí đã lên xe của thanh niên lạ mặt chở đi chạy trốn. Được sự vận động của lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long, trưa ngày 16 tháng 9, Trí đã đến cơ quan công an đầu thú, bước đầu khai nhận đâm anh Thuận do có xảy ra mâu thuẫn vào trưa cùng ngày.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Công an phường Long Hương, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt được đối tượng trốn truy nã Nguyễn Hoàng Vũ, tên gọi khác là Nguyễn Văn Bảo, trú tại thành phố Bà Rịa sau.
nguyễn văn bảo chú tại tp bà rịa vừa bắt được đối tượng trốn truy nã nguyễn văn bảo chú tại tp bà rịa vừa bắt được đối tượng trốn truy nã nguyễn văn bảo chú tại tp bà rịa